Ngày 3 tháng 5, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ về thực hiện chính sách pháp luật về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của đơn vị sự nghiệp công lập giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đạt được trong việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về đổi mới hệ thống tổ chức quản lý, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập trên địa bàn tỉnh Phú Thọ thời gian qua.
Trong đó, tỉnh đã ban hành nhiều văn bản cụ thể, triển khai nghiêm túc trách nhiệm trong việc sắp xếp tổ chức lại các đơn vị sự nghiệp công lập.
Quản lý biên chế và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, thúc đẩy xã hội hóa dịch vụ sự nghiệp công.
Phó Chủ tịch Quốc hội yêu cầu tỉnh Phú Thọ cần sớm ban hành các cơ chế chính sách hỗ trợ thuộc thẩm quyền phù hợp đối với các đơn vị sự nghiệp công lập.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động, tiếp tục ra soát, nghiên cứu, đánh giá lại tất cả các vấn đề còn vướng mắc, bất cập.
Để tiếp tục đề xuất kiến nghị Quốc hội, Chính phủ, các bộ ban ngành xem xét giải quyết trong thời gian tới.
Thưa quý vị, để tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon nhằm thúc đẩy phát triển thị trường carbon.
Bảo đảm thực hiện đóng góp do quốc gia tự quyết định, hài hòa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp, người dân và các đối tác tham gia.
Đồng thời cung cấp thông tin một cách chính xác đầy đủ về thị trường carbon và phương thức tạo tín chỉ carbon để có thể giao dịch trên thị trường.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 13 về tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Công thương, Giao thông vận tải, Xây dựng, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường khẩn trương ban hành kế hoạch giảm nhẹ phát thải khí nhà kính cấp lĩnh vực.
Theo quy định tại Nghị định số 06 của Chính phủ, phụ lục 4.
Và tổ chức thực hiện nhằm bảo đảm đạt mục tiêu cam kết theo NDC, hoàn thành trong quý 3 năm 2024.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tham mưu cho cấp có thẩm quyền.
Quyết định việc tổ chức đàm phán, ký kết, triển khai thỏa thuận hoặc hợp đồng với các đối tác quốc tế về chuyển nhượng tín chỉ carbon.
Kết quả giảm phát thải khí nhà kính trong lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý.
Bảo đảm việc thực hiện mục tiêu giảm phát thải theo NDC, đánh giá mức độ sẵn sàng tham gia thị trường carbon của một số lĩnh vực.
Khẩn trương nghiên cứu thiết lập hệ thống đăng ký quốc gia về tín chỉ carbon.
Quản lý các chương trình dự án hoạt động giảm phát thải khí nhà kính và tạo tín chỉ carbon phục vụ triển khai thí điểm.
Và phát triển thị trường carbon trong nước, trao đổi với quốc tế, trình chính phủ trước ngày 30 tháng 7 năm 2024.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, các cơ quan liên quan và địa phương có rừng.
Khẩn trương xây dựng cơ sở dữ liệu về hiện trạng và đánh giá tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng cấp quốc gia.
Vùng địa phương đến năm 2030 và có tính đến năm 2050, chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các cơ quan liên quan và địa phương có rừng xác định tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng.
Đóng góp cho việc thực hiện mục tiêu NDC để làm cơ sở cho hoạt động trao đổi tín chỉ carbon rừng với các đối tác quốc tế.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 năm 2024.
Sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì phiên họp lần thứ tư Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Với nội dung về giải pháp chuyển đổi sang sử dụng một loại tài khoản duy nhất VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến theo Nghị định số 59 của Chính phủ.
Đánh giá những lợi ích của VNEID, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành địa phương quyết tâm thực hiện mục tiêu thống nhất sử dụng một tài khoản là VNEID.
Trong thực hiện thủ tục hành chính từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 để tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân và nhà nước.
Các bộ ngành địa phương tập trung giả soát, hoàn thiện cơ sở pháp lý, kết nối cơ sở dữ liệu và hạ tầng để bảo đảm việc sử dụng tài khoản VNEID được thông suốt.
Thiết lập kênh thông tin để trao đổi, phản hồi những khó khăn vướng mắc nảy sinh.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, các nhà mạng làm sạch dữ liệu thuê bao di động, bảo đảm 100% sim điện thoại phải có chính chủ.
Đồng thời nâng cao chất lượng hạ tầng kỹ thuật.
Đối với các địa phương cần tập trung đầu tư hạ tầng, tích cực tham khảo, chia sẻ kinh nghiệm, cách làm hay của các địa phương khác.
Nhất là về đầu tư hạ tầng và thuê dịch vụ công nghệ thông tin.